Trước diễn biến phức tạp của tình hình sạt lở bờ sông.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã quyết định cấm khai thác cát sông tại 19 khu vực.
Tình trạng sạt lở bờ sông đang diễn ra hết sức phức tạp tại 13 tỉnh thành thuộc khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Trong đó đặc biệt nghiêm trọng tại các tỉnh Vĩnh Long, Cần Thơ, Cà Mau.
Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã quyết định cấm khai thác cát sông tại 19 khu vực.
Dọc theo các sông Tiền, sông Cổ Chiên, sông Hậu và sông Pang Cha với tổng diện tích hơn 1.200 hectare.
Việc cấm này nhằm hạn chế tình trạng khai thác cát quá mức tại các lòng sông.
Vốn đã bị xâm thực mạnh thời gian qua dẫn tới sạt lở.